Trong ngày cuối cùng của năm 2018, ngày 31 tháng 12, tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, tàu cao tốc Phú Quý Express là tàu hai thân đầu tiên chạy tuyến Phan Thiết Phú Quý và ngược lại, chính thức được khai trương và đưa vào hoạt động, phục vụ nhu cầu đi lại ngày càng tăng cao của người dân trong năm mới 2019.
Tàu cao tốc Phú Quý Express do công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải hành khách Thành Thành Phát làm chủ đầu tư, có tổng mức đầu tư khoảng 60 tỷ đồng. Tàu do công ty 189 Bộ Quốc phòng thiết kế và đóng mới, bảo đảm theo tiêu chuẩn an toàn về tàu biển quốc tế.
Tàu được thiết kế hiện đại, có 2 tầng chở được 300 hành khách cùng với 15 tấn hàng hóa. Tất cả các phòng, các tầng đều được trang bị máy lạnh, trong đó có 230 giường nằm và 70 ghế ngồi.
Được biết, đây là tàu cao tốc thứ ba và có thời gian chạy tàu nhanh nhất chạy tuyến Phan Thiết Phú Quý và ngược lại.